Đối tượng phạm tội đã táo tợn vào tận nhà người dân, dùng vũ lực khống chế, uy hiếp, cướp tài sản rồi tẩu thoát. Tuy nhiên, với tinh thần kiên quyết tấn công trấn áp tội phạm, đối tượng đã không thoát khỏi vòng vây truy bắt của lực lượng công an. Vào trưa ngày 13 tháng 4, lợi dụng chủ nhà đi vắng, một đối tượng đã đột nhập vào nhà dân để lấy trộm tài sản tại nhà của bà Thân Thị Ngọc sinh năm 1947, thôn Trại Cải, xã Đồng Lạc, huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang.
Trong quá trình lục lọi tìm tài sản thì bà Ngọc và con gái trở về nhà.
Ngay sau khi mở cửa, đối tượng đã dùng dao kề vào cổ bà Ngọc, khống chế và trói tay hai mẹ con bà rồi cướp đi một xe máy, hai điện thoại di động, 4 khuyên tai bằng vàng và 500.000 đồng. Tôi rất tin tưởng vào chỗ ngành công an, phải nói là rất rất giỏi và phải nói là kiên trì.
Như cái trường hợp của cháu đây mà công an tìm được thì tôi thấy là dân phải nói là rất chi là tin tưởng vào công an.
Mà gia đình tôi cũng tin tưởng thì không có trường hợp nào thoát được cả.
Xác định đây là đối tượng lang thang lưu động nên việc dựng chân dung, xác định danh tính đối tượng gặp nhiều trở ngại.
Hơn nữa, bị hại trong vụ án do bị khống chế uy hiếp về tinh thần nên những thông tin nhận diện cung cấp không rõ ràng.
Tài sản cướp được cũng được đối tượng tẩu tán, thay đổi đặc điểm.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, sau nhiều ngày tập trung lực lượng truy bắt, công an huyện Yên Thế phối hợp với công an huyện Lạng Giang.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bắc Giang đã tóm gọn được đối tượng thực hiện vụ cướp trên.
Đó là Nguyễn Văn Mở, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngoài, xã Tiên Lục, huyện Lạng Giang.
Mở là đối tượng đã từng có 4 tiền án, trong đó có một tiền án về tội hiếp dâm và 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản. Hôm đấy tôi vào chỉ trộm cắp tài sản.
Tôi cậy cửa vào trong thì lục tủ đồ không thấy cái gì, thì được độ 10 phút thì bà Phương và một người nữa, hai mẹ con về, là tôi nảy ý định dùng dao khống chế và cướp tài sản.
Việc nhanh chóng điều tra khám phá bắt giữ được thủ phạm gây ra vụ cướp tài sản trên đã khiến người dân nơi đây phấn khởi, ổn định cuộc sống.
Tuy nhiên, cơ quan công an khuyến cáo người dân cần nâng cao ý thức hơn nữa trong việc quản lý tài sản.
Mỗi gia đình cần chủ động phòng ngừa.
Để góp phần đẩy lùi các loại tội phạm ra khỏi địa bàn.
Tiếp tục thông tin về vụ tai nạn giao thông xảy ra tại tỉnh Thanh Hóa vào ngày 4 tháng 6 khiến hai người thiệt mạng, 8 người bị thương.
Công an tỉnh Thanh Hóa cho biết cơ quan cảnh sát điều tra vừa ra quyết định tạm giam đối với tài xế Lê Văn Tùng, 30 tuổi.
Trú tại xã Phúc Sơn, huyện Tân Yên của tỉnh Bắc Giang để điều tra làm rõ.
Trước đó, như truyền hình Công an Nhân dân thông tin, khoảng 5 giờ 30 phút ngày 4 tháng 6 trên quốc lộ 1A.
Đoạn qua thôn Hải Lâm, xã Mai Lâm, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Vào thời điểm này, tài xế Lê Văn Tùng điều khiển ô tô khách biển kiểm soát 98B 02148 chạy hướng Bắc Nam, khi đến đoạn đường trên bất ngờ đâm vào thành cầu Hổ.
Sau đó lao xuống mép sông. Vụ tai nạn đã khiến hai người tử vong, hai người bị thương nặng và 6 người bị thương nhẹ.
Bước đầu tài xế Lê Văn Tùng khai nhận do lái xe trong cơn buồn ngủ nên đã xảy ra vụ tai nạn trên.
Tai nạn đuối nước lại là câu chuyện được nhắc đến ở rất nhiều địa phương.
Riêng trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long từ đầu năm đến nay đã có đến 5 trường hợp đuối nước.
Điều đáng quan tâm hơn cả là nạn nhân đều là trẻ em.
Cao điểm nắng nóng mùa hè đã đến, nhu cầu bơi lội, tắm sông ngày càng tăng cao.
Do vậy, việc tuyên truyền giáo dục và quản lý các em cần được quan tâm nhiều hơn nữa.
Có như vậy mới giảm thiểu được những vụ tai nạn thương tâm xảy ra.
Từ đầu năm đến nay, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã tiếp nhận và hỗ trợ truy tìm 5 nạn nhân là trẻ em bị đuối nước có độ tuổi từ 7 đến 15.
Điển hình như vào khoảng 16 h 40 phút ngày 23 tháng 5.
Tại khu vực chợ Nhân Phú thuộc ấp chợ xã Nhân Phú, huyện Mang Thít xảy ra một vụ đuối nước.
Nạn nhân là em Nguyễn Thanh B, 7 tuổi, trú tại xã Chánh Hội, huyện Mang Thít.
Theo người dân địa phương, do em này đùa giỡn gần khu vực bờ sông nên bị rơi xuống sông.
Và không biết bơi nên đã bị đuối nước.
Gần đây nhất là vào khoảng 12 h 10 phút ngày 1 tháng 6, trên sông Cổ Chiên.
Đoạn thuộc thủy phận ấp Cái Dứa, xã Thanh Bình, huyện Vũng Liêm.
Em Trần Thanh Dầu, 15 tuổi, trú quận 9 thành phố Hồ Chí Minh, cùng người thân đi bắt hến tại đoạn sông này thì bị đuối nước.
Qua hơn 2 giờ nỗ lực mò tìm, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã tìm thấy thi thể nạn nhân cách hiện trường hơn 20 mét. Do cái việc mà cải tạo rồi bồi đắp đê điều để chuẩn bị vào mùa nước nổi, nên việc mà sử dụng các cái thiết bị máy móc để mà nạo quét đất ở các cái khu vực mà sông rồi ao hồ nó nhiều thì nó sẽ tạo nên những cái hố sâu. Nếu mà trẻ em mà tham gia có cái hoạt động.
Tắm sông ở những cái vị trí mà hố sâu vậy thì rất dễ bị mà xảy ra tai nạn đuối nước. Tại các tuyến sông trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Rất dễ dàng bắt gặp những hình ảnh các em tắm sông mà không có người lớn trông coi như thế này.
Nước lớn, các em đùa giỡn vô tư mà không nhận thấy được những nguy hiểm.
Chỉ cần một chút lơ là, mất tập trung là có thể đuối nước xảy ra bất cứ lúc nào. Bà Vĩnh Long nghe nói là có.
Vụ chết tai nạn chết đuối nước.
Ở gần mé sông, thấy nước lớn là mấy đứa nhỏ nhảy xuống tắm.
Gặp mình nhắc nhở, còn nếu là mình lại gia đình mình nhắn cha mẹ đó.
Để tắm dưới sông mà không ai dòm ngó, nước lớn rồi nước chảy rồi nguy hiểm lắm.
Chuẩn bị bước vào mùa hè thì đơn vị cũng đã tổ chức tuyên truyền tình trạng đuối nước.
Sâu rộng trong mà quần chúng nhân dân.
Tại các cái mà nơi tập trung.
Đông cái công dân làm việc cũng như là nơi tập trung đông dân cư.
Và gửi bài tuyên truyền cho các cái trường học ở các cấp trên địa bàn của tỉnh.
Bên cạnh sự nỗ lực của ngành chức năng nhằm kéo giảm đến mức thấp nhất.
Những rủi ro liên quan đến đuối nước thì rất cần có sự chung tay của toàn xã hội.
Trong đó mỗi gia đình có trẻ nhỏ cần chủ động cho các em tham gia các khóa học bơi an toàn.
Nhằm nâng cao kiến thức, kỹ năng phòng chống đuối nước cho trẻ em.
Góp phần xây dựng một xã hội an toàn hơn cho trẻ.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Theo thông báo của Văn phòng Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Đồng ý thành lập Ủy ban Quốc gia về chấm dứt bệnh lao.
Ủy ban Quốc gia về chấm dứt bệnh lao do Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam là chủ tịch.
Và không quá 20 thành viên, sử dụng bộ máy giúp việc chung với Ủy ban Quốc gia.
Phòng chống S và phòng chống tệ nạn ma túy mại dâm, bảo đảm không tăng biên chế bộ máy.
Trong 10 năm qua, dựa trên các nghiên cứu điều tra toàn quốc lần 1 năm 2007.
Lần 2 năm 2017 và các nghiên cứu phụ trợ, bệnh lao ở Việt Nam đã giảm được 31.
Trung bình 3,8% một năm. Những năm gần đây, tốc độ giảm nhanh hơn, nhất là sau khi Thủ tướng.
Chính phủ ban hành chiến lược quốc gia phòng chống lao đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2030.
Tổ chức Y tế Thế giới nhận định Việt Nam đang trên con đường chấm dứt bệnh lao bởi.
Có những chỉ đạo quyết liệt của Đảng và Nhà nước. Việt Nam có đầy đủ các chính sách hỗ trợ.
Như 70% lương cho cán bộ trực tiếp khám chữa bệnh lao, có những ưu tiên cấp tiếp cận.
Và chi trả khám chữa bệnh lao cho người có thẻ bảo hiểm y tế. Bên cạnh đó.
Ngành y tế có hướng dẫn kỹ thuật với các phác đồ chuẩn được triển khai rộng rãi trên phạm vi.
Toàn quốc từ tiêu chuẩn chẩn đoán, các kỹ thuật xét nghiệm, phác đồ điều trị lao thường.
Lao đa kháng, tiền siêu kháng, siêu kháng và lao tiềm ẩn đều được cấp thuốc miễn phí.
Từ trung ương đến xã phường thôn bản.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch tả lợn châu Phi đang lan rộng tới các địa phương.
Trong cả nước, chiều qua tại trụ sở Chính phủ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Chủ trì cuộc họp với các bộ ngành và tất cả các địa phương ở đồng bằng sông Hồng và tỉnh Quảng Ninh.
Về phương án hỗ trợ tài chính từ ngân sách trung ương trong việc xử lý bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Cụ thể, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị Chính phủ thống nhất mức hỗ trợ cho chủ vật nuôi.
Đồng một kg lợn hơi đối với lợn con, lợn thịt các loại, tương đương với 66% giá thành.
Đồng một kg lợn hơi đối với lợn nái, lợn đực đang khai thác, tương đương 79% giá thành.
Việc hỗ trợ dựa trên giá thành sản xuất sẽ ổn định hơn là hỗ trợ theo giá thị trường.
Và sát với chi phí thực tế chăn nuôi lợn của người dân, tạo được sự công bằng hơn giữa các địa phương.
Bổ sung đối tượng chủ doanh nghiệp chăn nuôi lợn được hỗ trợ 30% mức hỗ trợ cho chủ vật nuôi.
Để duy trì sản xuất tái đàn khi hết dịch, góp phần quan trọng trong sản xuất cung cấp sản phẩm thịt lợn cho xã hội.
Hỗ trợ cho chủ cơ sở nuôi giữ lợn giống mức 500.000 đồng một con.
Điều chỉnh mức tăng hỗ trợ cho người tham gia phòng chống dịch bệnh động vật.
Kết luận tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cơ bản đồng tình với dự thảo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Thống nhất kiến nghị tới Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ việc hỗ trợ vật nuôi tiêu hủy theo tỷ lệ phần trăm giá thành.
Bổ sung đối tượng hỗ trợ là chủ doanh nghiệp chăn nuôi lợn trên cơ sở xem xét các yếu tố tham gia bảo hiểm nông nghiệp nếu có.
Đề nghị Bộ Tài chính làm thủ tục tạm ứng ngay khoảng 1.200 tỷ đồng cho các địa phương trong vùng để hỗ trợ dân có lợn bị dịch.
Trên tinh thần các bộ, địa phương tiếp tục quán triệt tinh thần dập dịch như chống giặc của Thủ tướng Chính phủ.
Trước sự bùng phát và lây lan của dịch tả lợn châu Phi tại nhiều địa phương trên cả nước, tại tỉnh Bạc Liêu.
Lực lượng công an tỉnh cũng đã đang triển khai với các ngành chức năng nhiều biện pháp nhằm khống chế.
Làm giảm sự lây lan của dịch đối với các hộ chăn nuôi trên địa bàn.
Nhiều ngày nay, hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Bạc Liêu ứng trực 24 trên 24 giờ.
Tại các chốt kiểm dịch động vật và sản phẩm động vật trên các tuyến giao thông trên địa bàn tỉnh.
Lực lượng công an phối hợp với các ngành chức năng kiểm tra tỉ mỉ các phương tiện lưu thông.
Từ các tuyến quốc lộ đến các đường liên huyện liên xã và cả trên các tuyến sông.
Biệt là ở địa bàn giáp ranh với vùng đang có dịch tả lợn châu Phi.
Tiến hành tiêu độc khử trùng đối với các phương tiện đang vận chuyển các loại sản phẩm động vật.
Với quyết tâm không để dịch tả lợn châu Phi lan rộng trên địa bàn toàn tỉnh.
Chốt công tác đây thì có 8 đồng chí tham gia trực chiến là 24/24.
Chúng tôi kiểm tra tất cả các phương tiện lưu thông vào địa bàn.
Đối với những phương tiện mà vận chuyển heo, sản phẩm từ heo mà không rõ nguồn gốc.
Không qua kiểm dịch thì chúng tôi kiên quyết là không cho vào địa bàn.
Chúng tôi là quyết tâm là không để cho cái dịch tả lợn Châu Phi là nó lan tràn.
Và trong cái địa bàn nó gây ảnh hưởng đến quyền lợi kinh tế của bà con chăn nuôi.
Tại các vùng xảy ra dịch tả lợn châu Phi, lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu.
Cũng phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương và các ngành chức năng.
Tiến hành các biện pháp tiêu hủy, xử lý số lợn bị dịch bệnh.
Tuyên truyền quần chúng nhân dân nâng cao ý thức phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Cũng như tác hại của dịch đối với các hộ chăn nuôi trên địa bàn.
Phối hợp với các ngành chức năng hướng dẫn các biện pháp xử lý cần thiết cho người chăn nuôi.
Khi phát hiện đàn lợn bị mắc bệnh, góp phần hạn chế sự lây lan dịch bệnh trên các địa bàn lân cận.

phối hợp với các ngành chức năng hướng dẫn các biện pháp xử lý cần thiết cho người chăn nuôi trên các địa bàn
Ngoài sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an và các ngành chức năng.
Mỗi người dân, nhất là các hộ chăn nuôi, cần nâng cao ý thức phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Khi phát hiện bệnh dịch, cần nhanh chóng báo cho lực lượng chức năng để kịp thời kiểm tra xử lý.
Góp phần kiềm chế sự lây lan của dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn.
Mùa mưa bão đang đến gần, vấn đề an toàn trên biển cho ngư dân đang được các cấp ngành và địa phương đặc biệt quan tâm.
Điều đáng mừng là nhờ công tác tuyên truyền, hỗ trợ đầu tư nên ý thức của ngư dân trong việc bảo vệ tính mạng và tài sản của mình khi ra biển ngày càng được nâng cao hơn.
Tại tỉnh Cà Mau, đại bộ phận ngư dân đã có các phương án chủ động phòng chống thiên tai trước mùa mưa bão.
Ông Trần Văn Quân, khóm 6, thị trấn Cái Đôi Vàm, huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau đã gần 50 năm làm nghề đánh bắt.
Dù chỉ đánh bắt gần bờ, nhưng ông không chủ quan mà đặc biệt chú ý trang bị đầy đủ những vật dụng bảo đảm an toàn cần thiết.
Ông Quân chia sẻ rằng cơn bão năm 1997 là bài học lớn cho ngư dân Cà Mau.
Suy nghĩ của ông Quân cũng là suy nghĩ của ông Huỳnh Văn Ni, khóm 3, thị trấn Cái Đôi Vàm.
Gia đình ông có một chiếc ghe đánh bắt gần bờ.
Mỗi chuyến ra khơi, những thứ ông Ni ưu tiên kiểm tra, chuẩn bị đầu tiên, trước hết là những thiết bị nghe đài để nghe tình hình thời tiết trên biển.
còn đi chạy xa thì mình nghe đài thường xuyên đó
Thời gian qua, các đồn biên phòng tại các cửa biển trên địa bàn tỉnh Cà Mau cũng thường xuyên nắm bắt tình hình thời tiết.
Diễn biến mưa bão, áp thấp nhiệt đới để thông báo kịp thời cho ngư dân thực hiện các biện pháp phòng chống thiên tai.
Tuyên truyền cho ngư dân thực hiện tốt các quy định an toàn trước khi ra khơi, giúp bà con yên tâm bám biển.
Song điều cần thiết nhất là ở mỗi ngư dân phải nâng cao ý thức đề phòng để hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại có thể xảy ra.
Trước những diễn biến bất thường của thời tiết trên biển.
Đã đến thời lượng của tiểu mục Có thể bạn quan tâm.
Thưa quý vị, thanh toán di động đang là xu thế chủ đạo với vô vàn tiện lợi.
Thanh toán điện tử một lần sẽ không muốn quay lại với tiền mặt và ngày 16 tháng 6 tới đây sẽ là ngày không dùng tiền mặt tại Việt Nam đầu tiên.
Ngày phương tiện thanh toán không dùng tiền mặt được khuyến khích sử dụng khi mua sắm, giao dịch thanh toán.
Và người tiêu dùng sẽ được hưởng chính sách ưu đãi.
Từ các tổ chức tín dụng, trung gian thanh toán và các nhà bán lẻ, nhà cung cấp dịch vụ.
Đây là thời điểm bắt đầu vào mùa du lịch, mua sắm giữa năm.
Với ngày không tiền mặt đầu tiên vào ngày 16 tháng 6 năm 2019, đến thời điểm này.
Ban tổ chức đã chính thức nhận được sự xác nhận tham gia hỗ trợ cho người tiêu dùng.
Từ các đơn vị Napas, Vietcombank, Vinpro, AD rồi, ví điện tử Moca Grab, Momo, Shopee, ePay, Lazada, Tiki và VPBank.
Ngoài ra việc thúc đẩy thanh toán không dùng tiền mặt thì khách hàng sẽ là trung tâm với phương châm.
Mang lại lợi ích cho khách hàng bên cạnh sự trải nghiệm tốt trên nền tảng công nghệ 4.
Các giải pháp về an ninh, bảo mật và hoàn thiện khuôn khổ pháp lý trong thanh toán không dùng tiền mặt.
Cũng nhằm bảo đảm quyền lợi hợp pháp của khách hàng, hài hòa lợi ích giữa các bên.
Công ty cổ phần BOT Pháp Vân Cầu Rẽ đã hoàn thành việc sao lưu dữ liệu.
Và mời Tổng cục Đường bộ Việt Nam xuống kiểm tra xác nhận tiến độ thanh toán.
Tiến độ hoàn thành.
Trước nguy cơ dùng thu phí trạm BOT Pháp Vân Cầu Giẽ vào ngày 10 tháng 6 tới.
Sau khi Tổng cục Đường bộ Việt Nam chỉ ra về việc chưa đảm bảo các yêu cầu về sao lưu dữ liệu theo quy định.
Lãnh đạo Công ty cổ phần BOT Pháp Vân Cầu Rẽ cho biết, công ty đã thông tin với Tổng cục Đường bộ.
Đề nghị kiểm tra xác nhận tiến độ hoàn thành trong thời gian sớm nhất.
Sau khi có thỏa thuận của Tổng cục Đường bộ về việc nâng cấp bổ sung hệ thống lưu trữ.
Công ty đã tích cực triển khai, đến ngày 30 tháng 5 đã lắp đặt xong hệ thống lưu trữ bổ sung để đáp ứng theo quy định.
Cục Hàng không Việt Nam đã quyết định cấm bay một năm đối với hành khách hành hung nhân viên hàng không tại sân bay Thọ Xuân, Thanh Hóa.
Hành khách Lê Văn Hùng bị cấm bay từ nay đến ngày 5 tháng 6 năm nay.
Việc cấm bay sẽ được áp dụng trên tất cả các hãng hàng không của Việt Nam và nước ngoài khai thác tại Việt Nam.
Sau thời gian cấm bay, hành khách này cũng sẽ bị kiểm tra bắt buộc khi đi máy bay.
Trong một năm tiếp theo. Lý do bị cấm bay là bởi vào tối mùng 1 tháng 6, tại khu vực làm thủ tục soi chiếu an ninh sân bay Thọ Xuân.
Hành khách Lê Văn Hùng không tuân thủ theo hướng dẫn của nhân viên an ninh, gây rối trật tự công cộng và hành hung nhân viên hàng không.
Thông tin tiếp theo chắc chắn là rất nhiều người quan tâm, đó là hacker có thể nghe lén âm thanh phát ra khi chạm vào màn hình để nhập mật khẩu.
Và từ đó sẽ sử dụng phần mềm mô phỏng để truy cập trái phép vào thiết bị.
Thông tin được đưa ra từ các nhà nghiên cứu thuộc trường Đại học Cambridge của Anh và Đại học Linköping của Thụy Điển.
Để làm được điều này, hacker trước đó sẽ xây dựng một mã độc nhằm kích hoạt microphone trên điện thoại để thu thập các âm thanh mà người sử dụng tạo ra.
Bất kể là khi nghe nhạc, xem phim, gõ văn bản hay gõ mật khẩu trên màn hình.
Mật khẩu của người dùng di động có thể bị hacker đánh cắp theo nhiều cách khác nhau.
Một trong những trường hợp hay bắt gặp nhất là khi người sử dụng một mật khẩu dễ đoán kiểu như.
là một trăm hai mươi ba nghìn bốn trăm năm mươi sáu hay một triệu một trăm mười một nghìn một trăm mười một
Lúc này tin tặc có thể dễ dàng truy cập vào thiết bị mà thậm chí không cần phải cố gắng quá nhiều.
Một cách khá phổ biến khác đó là tạo ra một trang web giả mạo bắt chước trang web chính thức của một dịch vụ nào đó như ngân hàng, thanh toán hay trang web game.
Từ đó nếu như người dùng nhập thông tin cá nhân thì chắc chắn những thông tin đó sẽ bị đánh cắp.
Thưa quý vị, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 sẽ bắt đầu diễn ra từ ngày 24 tháng 6.
Nhằm hỗ trợ kịp thời và tốt nhất cho các sĩ tử, Trung tâm Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam đã công bố đường dây nóng tiếp sức mùa thi năm 2000.
Hai số điện thoại 0523 757575 và 0523 767676 được công bố sẽ là địa chỉ liên lạc tiếp nhận thông tin đăng ký hỗ trợ thí sinh và người nhà thí sinh.
Đặc biệt là các thí sinh có hoàn cảnh khó khăn trong kỳ thi trung học phổ thông.
Bên cạnh số hotline, các thí sinh có thể đăng ký được hỗ trợ qua website của chương trình Tiếp sức mùa thi.
Tại địa chỉ http://hỗ trợ.tsmt.org.
Chương trình tiếp sức mùa thi sẽ triển khai đến hết tháng 7, cao điểm từ ngày 24 tháng 6 đến ngày 27 tháng 6.
Với các hoạt động thiết thực như hỗ trợ các trường hợp thí sinh có hoàn cảnh khó khăn, hướng dẫn nơi ăn uống giá rẻ đảm bảo vệ sinh.
Hướng dẫn đi lại, hỗ trợ đi lại bằng xe ôm miễn phí hoặc giá rẻ, hỗ trợ thí sinh làm thủ tục dự thi, phối hợp đảm bảo an toàn giao thông và triển khai các công tác hỗ trợ khi kỳ thi diễn ra.
Là bởi môn thể thao này không chỉ giúp cho các em có thể rèn luyện được thân thể, sự dẻo dai và sức bền bỉ của các nhóm cơ.
Mà là một hoạt động vui chơi và giúp trẻ có thể xả hơi học hành sau một năm vất vả.
Và không chỉ vậy thì bơi còn giúp cho các em họ có thể tự bảo vệ mình và tránh gặp phải những cái tai nạn sông nước.
Vâng, có thể rằng ngay như trong phóng sự ở phần thi trong nước, chúng ta cũng đã phản ánh về tình trạng này tại tỉnh Vĩnh Long.
Và có thể thấy rằng mới chỉ chớm hè thôi nhưng mà đã gia tăng rất là nhiều những vụ tai nạn đuối nước thương tâm.
Và không biết rằng mục có thể bạn quan tâm ngày hôm nay thì chị Hà có cung cấp một số thông tin gì về với tình trạng này hay không ạ?
Vâng, chắc chắn rồi ạ. Như đã hứa ở phần đầu của chương trình thì trong tiểu mục Có thể bạn quan tâm ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ đưa đến cho quý vị và các bạn một vài tư vấn để có thể đảm bảo an toàn cho trẻ khi đi bơi trong mùa hè.
Cụ thể đó là khi cho trẻ theo học các học ở bể bơi thì cần chú ý những vấn đề liên quan như là chất lượng nước.
Không gian, các thiết bị hỗ trợ. Các bậc phụ huynh nên lựa chọn bể bơi có mái che, tránh việc các trẻ em phải tiếp xúc với ánh nắng mặt trời.
Chọn thời điểm đi bơi cho bé phù hợp để tránh gặp phải các vấn đề về hô hấp hoặc là say nắng, mà thời gian bơi lý tưởng nhất là từ 9 cho đến 11 giờ sáng.
Khi bé mới bắt đầu quá trình tập bơi còn nhiều điều bỡ ngỡ, chưa bắt kịp với môi trường dưới nước.
Vì vậy khi đưa bé đi học bơi, các bậc phụ huynh cần trang bị đầy đủ những phụ kiện bơi cho bé để đảm bảo hiệu quả bài học và an toàn cho bé.
Chuẩn bị đầy đủ các vật dụng như là khăn lông, dầu gội, xà phòng tắm, thuốc nhỏ mắt, dầu nóng, đồ bơi, kính phao, mũ, áo phao, vân vân.
Trước khi xuống hồ, cho trẻ tắm trước bằng nước sạch để theo dõi phản ứng với nước.
Cho trẻ khởi động trước khi bơi, tuyệt đối không cho trẻ ăn no trước khi xuống nước, nên cho trẻ bơi ở những bể bơi phù hợp với lứa tuổi.
Sau khi bơi xong cần cho trẻ tắm kỹ bằng nước sạch để tránh bị nhiễm bẩn nước từ hồ bơi và vệ sinh tai mũi mắt cho trẻ bằng nước muối sinh lý hoặc là thuốc nhỏ có sát trùng nhẹ.
Áp dụng những lưu ý trên thì chắc chắn là quý vị sẽ lựa chọn được một lớp học bơi đúng kỹ năng và đảm bảo an toàn.
Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm cho biết, trong 6 tháng đầu năm 2019, chỉ có 3 dự án căn hộ mới được công bố ra thị trường tại khu vực các quận nội thành.
Và có thể thấy chưa bao giờ.
Nội thành thành phố Hồ Chí Minh lại hiếm căn hộ như ở thời điểm hiện tại.
Theo thống kê sơ bộ, trong 6 tháng đầu năm, khu vực trung tâm và nội thành thành phố Hồ Chí Minh chỉ có 3 dự án mới được công bố.
Trong đó có hai dự án quận 1 và một dự án ở quận 6 với hơn 1.300 căn hộ.
Điều đáng nói, các dự án này đều thuộc phân khúc căn hộ hạng sang, sở hữu vị trí đắc địa, có thiết kế độc đáo với mức giá khá đắt đỏ.
Tuy nhiên, do tình hình thị trường khang hiếm hàng nên cứ bung hàng là tạo ra cơn sốt.
Theo các chuyên gia địa ốc, sau ba dự án này, nhiều khả năng thị trường bất động sản tại nội thành tp hcm sẽ tiếp tục khan hiếm đến cuối năm.
Thậm chí đến năm 2020, do quyết định hạn chế cấp phép mới dự án của Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Dự kiến từ nay đến cuối quý 2 năm 2020, thị trường sẽ tập trung hấp thụ mạnh lượng căn hộ hiện hữu tại khu vực nội thành.
Khi lượng sản phẩm này được tiêu thụ hết, thị trường sẽ thiếu hụt nguồn cung nghiêm trọng.
Và đây là thời điểm giá bất động sản khu vực nội thành có thể bị đẩy lên cao đột biến.
Trước tình trạng kẹt xe, ô nhiễm không khí như hiện nay, Thành phố Hồ Chí Minh đang nỗ lực tập trung đầu tư phát triển hạ tầng giao thông.
Để hướng người dân sử dụng nhiều hơn các phương tiện công cộng xanh, giảm thiểu ô nhiễm môi trường.
Hệ thống giao thông công cộng trên địa bàn thành phố có khoảng 3.000 xe buýt vận hành trên 152 tuyến.
Chỉ đáp ứng 9,5% nhu cầu của khách.
Mặt khác, với tốc độ phát triển hạ tầng cơ sở vật chất, phương tiện giao thông hiện chưa đáp ứng nhu cầu phát triển của giao thông thành phố.
Ước tính số lượng xe buýt để đáp ứng đủ nhu cầu giao thông của người dân lên đến 21.000 xe.
Ngoài ra mỗi năm, thành phố Hồ Chí Minh thiệt hại khoảng 1,5 tỷ đô la Mỹ vì giao thông tắc nghẽn, ô nhiễm môi trường.
Điều này ảnh hưởng không nhỏ đến phát triển kinh tế xã hội.
Trong thời gian tới, bên cạnh các giải pháp đầu tư về hệ thống tàu điện metro đường thủy.
Thành phố sẽ chọn giải pháp đầu tư về hệ thống giao thông công cộng bằng xe buýt điện.
Đây là những giải pháp được cho sẽ mang lại hiệu quả vượt trội, cơ bản giảm được ô nhiễm môi trường.
Giúp thành phố thực hiện mục tiêu tăng trưởng xanh.
Nhằm giải quyết nhu cầu nhà ở đầy đủ tiện ích, an toàn của công nhân.
Thời gian qua, thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều nỗ lực vượt bậc.
Tuy nhiên, việc phát triển dự án nhà ở xã hội, giải pháp được xem là có tính lâu dài.
Và phù hợp với nhu cầu, điều kiện của công nhân thì lại đang gặp.
Nhiều vướng mắc chưa được giải quyết.
Đây là khu lưu trú văn hóa thanh niên công nhân được triển khai đầu tiên tại huyện Hóc Môn.
Qua gần 10 năm, nơi đây đã trở thành khu trọ nghĩa tình của hơn 100 gia đình công nhân.
Trong đó không ít gia đình đã gắn bó hơn 6 đến 7 năm.
Việc phối hợp với các chủ khu nhà trọ để thành lập những khu lưu trú văn hóa.
Đang giúp cho các hộ công nhân có một nơi sinh sống an toàn với giá thuê hợp lý.
Thông thường rẻ hơn nhà trọ cùng khu vực từ 20 đến.
Theo thống kê hiện nay, tp Hcm có khoảng 45 khu lưu trú văn hóa như thế này.
Với hơn 7 công nhân sinh sống.
Thấy đời sống hôn nhân nó vật chất nó khó khăn quá mà.
Lên trăm hai trăm mình ăn cũng hết, mà tội nghiệp nó là nó chi phí không đủ.
Chi phí trong gia đình đó.
Rồi nhiều khi hàng năm tôi hỗ trợ, tôi bỏ mấy chục triệu tôi hỗ trợ cho công nhân, tôi vẫn vui.
Bên cạnh việc kêu gọi người dân hình thành các khu lưu trú văn hóa.
Hoặc doanh nghiệp xây dựng khu lưu trú cho công nhân.
Tp hcm định hướng đầu tư các dự án nhà ở xã hội để giải quyết chỗ ở cho công nhân.
Theo kế hoạch đến năm 2020, tp hcm sẽ phát triển 39 dự án với quy mô 45.000 căn hộ.
Tuy vậy, việc phát triển nhà ở xã hội hiện nay cũng gặp không ít khó khăn.
Một trong những nguyên nhân chính thiếu nguồn vốn ngân sách.
Các chủ đầu tư dự án nhà ở xã hội và đại đa số người mua nhà ở xã hội.
Phải vay tín dụng với lãi suất thương mại.
Cái nguồn vốn thì quá ít, nhưng mà khi chúng ta phân bổ có tính chất là rải đều như thế này.
Thì đâm ra cái hiệu quả thực hiện, kết quả thực hiện không đáng kể.
Người vay mua nhà ở xã hội là phải trả.
Cơ bản nó phải trả khoảng 9% một năm.
Thì phải nói rằng quá cái sức chịu đựng của người dân.
Thêm nữa, hiện những người được mua nhà ở xã hội khó tiếp cận vốn ưu đãi.
Sẽ khó chi trả được tiền mua nhà, dẫn đến nguy cơ tính thanh toán của dự án thấp.
Điều này khiến doanh nghiệp chùn bước khi có ý định đầu tư nhà ở xã hội.
Bên cạnh đó, cơ chế khuyến khích nhà đầu tư tham gia cũng chưa hấp dẫn.
Dự báo nhu cầu nhà ở công nhân tại tp hcm có thể lên đến 1 triệu căn hộ trong 10 năm tới.
Năm 2019, tp hcm lên kế hoạch đấu thầu lựa chọn chủ đầu tư cho chín khu đất.
Với tổng diện tích lên đến 6 hectare ở vùng ven để xây dựng nhà ở xã hội.
Theo các chuyên gia, song song với việc bố trí quỹ đất.
Nếu các chính sách thu hút đầu tư nhà ở xã hội rộng mở hơn.
Bức tranh nhà ở cho công nhân trong tương lai sẽ tươi sáng hơn.
Xuất thân từ một gia đình có bố là người Pháp, mẹ là người Việt.
Đạo diễn Philip Rosten hiểu rõ hơn ai hết.
Những va vấp, tuổi hổ mà không ít những người con lai ra đời.
Trong cuộc chiến tranh của Pháp tại Đông Dương.
Hơn 50 năm sau khi cuộc chiến tranh kết thúc, đạo diễn Philip cùng với những người con giống mình.
Đã ngồi lại lột tả những thân phận đó trong tác phẩm tài liệu Người lạ giống Pháp.
Với sợi dây liên kết vô hình với Việt Nam, đạo diễn Philippe Rostan đã thực hiện.
Nhiều tác phẩm tài liệu về đất nước này như Chiếc bánh ít, Việt Nam thân yêu, Chợ tình.
Song đến với Người lạ giống Pháp, Philip kể về câu chuyện.
Của những người con giống mình, những đứa con lai Á Âu trong cuộc chiến tranh của Pháp tại Đông Dương.
Những đứa trẻ bị chối bỏ bởi cả cộng đồng Pháp cũng như Việt Nam.
Khi chiến tranh kết thúc, chúng bị đưa vào trại trẻ mồ côi và sau đó hồi hương về Pháp. Les mariages légitimes étaient rares. Les mariés.
Bất chấp nguyện vọng của những người mẹ. Donc moi je suis franco.
Je suis métis et donc j'avais envie de parler du métissage. Một phần tôi cũng là một người con lai sinh ra trong cuộc chiến. Mặt khác, trong quá trình học điện ảnh tại Paris.
Những câu chuyện ở Đông Dương ở thế kỷ trước luôn có một sức hấp dẫn đặc biệt. Câu chuyện.
Về chiến tranh, thân phận con người và đặc biệt nhất là câu chuyện về gia đình mình. Những câu chuyện kể.
Của mẹ tôi về Việt Nam để lại trong tôi vô số câu hỏi về đất nước này, nên sau một số bộ phim.
Tôi quyết định làm một bộ phim riêng về những người con như mình, như để trò chuyện cùng quá khứ.
Philip chia sẻ bộ phim Người lạ giống Pháp.
Gặp khó khăn nhất trong quá trình tìm kiếm nhân chứng. Bản thân những đứa con lai không ngại chia sẻ câu.
Chuyện của họ, song trở ngại đến từ những người khác từng tham gia vào cuộc chiến phi nghĩa tại Đông Dương.
Bởi sự hiện diện của những đứa con lai, tiếng nói của họ vô tình gợi lại những góc khuất tưởng chừng đã ngủ yên.
Prémices de la guerre. Donc l'État français donc Rõ ràng nội dung chính của phim Người lạ giống Pháp xoay quanh những người như tôi.
Những đứa con bị đưa đẩy, có phần bị chối bỏ. Song những câu chuyện đó gợi lên sự bắt đầu.
Sự khắc nghiệt của chiến tranh, sự phi nghĩa của nó. Mặt khác, từ tâm sự của những nhân chứng đặc biệt này.
Chủ đề khác của phim là cái nhìn về những cuộc chiến tranh mà hiện tại chúng ta vẫn còn cảm nhận được sự tàn phá của nó.
Trong những buổi giao lưu khán giả đầu tháng 6, Philippe Rostan cho biết vẫn tiếp tục tổng hợp chất liệu.
Để làm thêm các tác phẩm tài liệu khác về quê hương Việt Nam, đem đến cái nhìn quen mà lạ của một người lạ giống Pháp.
Về đất nước hình chữ S.